2 giờ 45 phút trưa nay mùng 2 tháng 3, Chủ tịch Triều Tiên Kim Jong Un và phái đoàn cấp cao đã lên tàu từ ga Đồng Đăng, Lạng Sơn về nước, kết thúc tốt đẹp chuyến thăm hữu nghị chính thức Việt Nam.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Tuyên giáo Trung ương Võ Văn Thưởng và Bộ trưởng Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ Mai Tiến Dũng cùng nhiều lãnh đạo đã đến tiễn Chủ tịch Kim Jong Un và phái đoàn Triều Tiên tại ga Đồng Đăng.